Thủ tướng Lào Thonglun Sinsulit đã tới thăm khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc và phố cổ Hội An ở tỉnh Quảng Nam.
Để tham khảo kinh nghiệm phục hồi sản xuất du lịch, dịch vụ của Việt Nam sau khi đã kiểm soát được dịch COVID-19.
Đánh giá cao tỉnh Quảng Nam đã có những bước phát triển vượt bậc trong những năm vừa qua.
Thủ tướng Lào bày tỏ mong muốn sau khi cả hai nước đã thành công trong kiểm soát dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp Việt Nam hãy tăng cường đầu tư sang Lào.
Chính quyền địa phương và chính phủ Lào sẵn sàng tạo mọi điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp của Việt Nam đầu tư và kinh doanh thành công.